Thưa quý vị, trong buổi tiếp xúc cử tri tại Hà Nội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh.
Cả nước cần tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, thống nhất, ý chí quyết tâm cao để vượt qua khó khăn.
Tuyệt đối không được chủ quan, lơ là, tự mãn trước dịch bệnh COVID-19.
Tại hội nghị, đa số cử tri đều nêu cao tinh thần chống dịch, đề xuất các biện pháp mạnh mẽ.
Đẩy mạnh việc tiêm vaccine để nâng cao hiệu quả chống dịch.
Bên cạnh đó, bày tỏ mong muốn chính phủ có những giải pháp đồng bộ, linh hoạt.
Để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, phòng chống tham nhũng, lãng phí, tiêu cực.
Thay mặt các đại biểu Quốc hội phát biểu tiếp thu ý kiến, kiến nghị của cử tri.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định các ý kiến đều rất chất lượng, sâu sắc.
Thể hiện tâm huyết, trách nhiệm của cử tri với sự nghiệp chung.
Theo Tổng Bí thư, đại dịch Covid-19 ảnh hưởng rất lớn đối với thế giới nói chung.
Trong đó có nước ta, nhưng dưới sự lãnh đạo quyết liệt của các cấp, các ngành.
Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và đồng lòng ủng hộ của nhân dân.
Công tác phòng chống dịch Covid-19 đã đem lại hiệu quả.
Mọi hoạt động của đất nước vẫn diễn ra bình thường trong điều kiện phòng chống dịch bệnh.
Trong khó khăn cơ đồ, tiềm lực, vị thế, uy tín và sức mạnh tổng hợp quốc gia tiếp tục được củng cố.
Truyền thống đoàn kết, tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách.
Tiếp tục lan tỏa mạnh mẽ trong đời sống xã hội.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư nhìn nhận đất nước còn rất nhiều khó khăn.
Thời gian tới, cả nước cần tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, thống nhất.
Ý chí quyết tâm cao để vượt qua khó khăn, tuyệt đối không được chủ quan, lơ là.
Tự mãn trước dịch bệnh Covid-19, tập trung đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội để đất nước bình yên mới có điều kiện phát triển.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị cử tri và nhân dân tiếp tục theo dõi, giám sát.
Góp ý kiến kịp thời xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị cùng chung sức.
Đồng lòng giữ gìn cơ đồ cha ông để lại.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Chúng tôi tự tin là kênh thông tin uy tín, chất lượng, kịp thời đăng tải những thông tin nóng nhất.
Thời sự nóng nhất về tình hình dịch bệnh, sức khỏe của người dân.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.